Chuyển sang phần tin quốc tế, ngày 1 tháng 6, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết.
Moscow không loại trừ khả năng tổ chức cuộc gặp giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky.
Song trước hết cần chuẩn bị và hoàn tất một văn kiện đã bị ngừng soạn thảo.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cũng cảnh báo lệnh trừng phạt của Liên minh châu Âu EU.
Đối với dầu mỏ của Nga sẽ ảnh hưởng đến thị trường năng lượng toàn cầu.
Song cho biết Moscow có thể định hướng lại các thị trường xuất khẩu dầu mỏ của mình để hạn chế thiệt hại.
Trong một diễn biến khác, phe ly khai được Điện Kremlin hậu thuẫn ở Ukraine ngày 1 tháng 6 tuyên bố.
Họ đang tiến gần hơn tới việc bao vây hoàn toàn thị trấn Avdiivka.
Sau khi cắt đứt một trong hai con đường chính dẫn đến thị trấn này.
Cùng với lực lượng ly khai thân Moscow, quân đội Nga đang gia tăng các cuộc tấn công.
Vào khu vực Donbass, miền đông Ukraine, nơi đã chứng kiến các cuộc giao tranh ác liệt.
Kể từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự ở Ukraine.